Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Hà Văn Thắm nhận tội nhưng xin xem xét về việc mình không phải là chủ mưu.
Liên quan đến khoản vay 500 tỷ đồng của công ty Trung Dung.
Bị cáo Thắm cho rằng mình không đủ khả năng cũng như không đủ bản lĩnh để đe dọa.
Và ép buộc bị cáo Hứa Thị Phấn, vì bà Phấn là một doanh nhân lâu năm.
Bên cạnh bà Phấn còn có nhiều luật sư giỏi nên họ hoàn toàn có thể làm chủ tình huống.
Về hành vi cố ý làm trái, Thắm thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhưng xin nhìn nhận ở góc độ bị cáo mang lại lợi ích cho ngân hàng của mình.
Chứ không phải gây thiệt hại cho ngân hàng.
Nếu không thực hiện chi lãi ngoài, khách hàng của Ocean Bank sẽ ồ ạt rút tiền.
Mang gửi sang ngân hàng khác.
Ocean Bank đứng trước nguy cơ bị sụp đổ do mất thanh khoản.
Bên cạnh đó, các ngân hàng khác vi phạm quy định về trần lãi suất theo thông tư số 02.
Đa phần chỉ bị xử lý hành chính, nặng hơn thì là cách chức chủ tịch hội đồng quản trị trong 3 năm.
Hà Văn Thắm cũng xin một tình tiết tăng nặng về mình.
Đó là trong suốt thời gian xét xử về hành vi cố ý làm trái.
Bị cáo thấy mình là người duy nhất hưởng lợi.
Các bị cáo khác là nhân viên cấp dưới không được hưởng lợi gì.
Mà còn bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Vì vậy, bị cáo Thắm xin được nhận tội thay cho các bị cáo này.
Và xin chịu mức án cao nhất của tội cố ý làm trái.
Ngày mai 20 tháng 9, các bị cáo tiếp tục tự bào chữa trước tòa.